Cùng với việc tăng các chuyến tàu phục vụ du khách, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lào Cai cũng khai trương thêm tuyến xe chất lượng cao chạy tuyến Hà Nội Lào Cai Sapa.
Đây là dòng xe mới được thiết kế sang trọng, hoàn toàn khác biệt so với những dòng xe hiện có trên thị trường.
Tuyến xe xuất phát từ Hà Nội tại bến xe Mỹ Đình, điểm đến là bến xe trung tâm Lào Cai, bến xe Sapa và ngược lại.
Tuyến xe mới này được vận hành với mục tiêu giảm thiểu thời gian chạy trên đường, các xe sẽ không dừng để đón trả khách dọc đường và cam kết chạy đúng tốc độ, nên rút ngắn được thời gian di chuyển xuống chỉ còn 3 giờ 45 phút.
Bên cạnh đó, hành khách còn được hưởng các dịch vụ sang trọng tại phòng chờ được thiết kế theo tiêu chuẩn 5 sao.
Việc mở thêm tuyến xe khách giường nằm chất lượng cao giúp phục vụ tốt hơn nhu cầu của hành khách, thúc đẩy phát triển du lịch ở địa phương, đặc biệt là du lịch quốc gia Sapa trong thời gian tới.